Công an tỉnh Bình Thuận đã xác định được kẻ chủ mưu cầm đầu trong nhóm đối tượng hoạt động tuyển rửa thu hồi kim loại nặng với số lượng lớn nghi là vàng trái phép trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Thời gian vừa qua, tình hình khai thác khoáng sản trái phép ở địa bàn tỉnh Bình Thuận có lúc, có nơi, có thời điểm diễn biến phức tạp, đặc biệt là các đối tượng lợi dụng địa hình, địa thế khó khăn, địa bàn giáp ranh với các tỉnh lân cận để khai thác khoáng sản trái phép.
Trước tình hình trên, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu Công an tỉnh điều tra cơ bản để nắm, theo dõi các đối tượng có liên quan.